Mặc dù được phê duyệt triển khai từ năm 2012, dự án đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng khu tái định cư để di dân khẩn cấp ra khỏi vùng thiên tai xã Hưng Hòa, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tuy nhiên tới nay, đã gần 8 năm trôi qua, dự án này vẫn chưa được hoàn thành, khiến cho người dân đang phải đối mặt với những nguy cơ mất an toàn, nhất là vào mùa mưa bão.
Nằm dưới những bụi tre bên bờ sông Lam, xóm Thuận Hòa, xã Hưng Hòa, thành phố Vinh hiện có khoảng hơn 60 hộ dân với 242 nhân khẩu.
Tất cả các hộ dân đều nằm ngoài đê sông Lam. Mỗi năm đến mùa mưa lũ, nước sông Lam dâng cao, tình trạng ngập lụt là điều thường xuyên xảy ra.
Năm 2012, Ubnd tỉnh Nghệ An đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng khu tái định cư để di dân khẩn cấp ra khỏi vùng thiên tai xã Hưng Hòa.
Cái việc di dời các hộ dân này thì tôi thiết nghĩ đây là một cái nhu cầu rất bức thiết của các hộ dân để đảm bảo cái vấn đề an toàn trong cuộc sống của họ trong cái mùa bão lụt sắp tới.
Dự án do Chi cục Phát triển Nông thôn, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An làm chủ đầu tư, với tổng mức đầu tư hơn 36,6 tỷ đồng, dự kiến sau 3 năm sẽ hoàn thành.
Nhưng đến nay, đã 8 năm trôi qua, hàng chục hộ dân vẫn thấp thỏm ngày đêm bên bờ sông Lam.
Vào mỗi mùa mưa lũ. Lý giải cho sự chậm trễ của dự án nhiều năm nay, Chi cục trưởng Chi cục Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An cho biết là do cấp vốn chậm và chưa có mặt bằng tổng thể để triển khai.